Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết giá xăng dầu thế giới đã tăng mạnh trong những ngày qua.
Do đó, giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh tăng từ chiều nay, ngày 11 tháng 4.
Cụ thể giá E5 RON 92 tăng 1.091 đồng một lít, giá mới là 23.173 đồng một lít.
Xăng RON 95 cũng tăng 1.120 đồng một lít, giá bán là 24.245 đồng một lít.
Các loại dầu cũng tăng giá mạnh. Theo đó, dầu diesel 0,05S tăng 719 đồng một lít, giá bán 20.149 đồng một lít.
Dầu hỏa 702 đồng một lít lên 19.739 đồng một lít. Dầu ma rút 180 CST 3,5S tăng 765 đồng một kg lên 15.194 đồng một kg.
Cùng với việc tăng giá xăng dầu, ở kỳ này, Liên Bộ cũng giảm trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu với xăng E5 RON.
92 còn 150 đồng một lít, dầu ma rút ở mức 0 đồng một kg.
Xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa vẫn trích lập 300 đồng một lít.
Đây là lần tăng giá xăng dầu thứ hai liên tiếp trong tháng 4 này, nhưng ở kỳ trước, giá xăng dầu chỉ biến động nhẹ.